Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với đối tượng Tráng A Nhùi, sinh năm 1990, trú tại huyện Yên Minh.
Để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Yên Minh.
Tuần tra kiểm soát tại khu vực trung tâm xã Mậu Duệ, phát hiện hai người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên người điều khiển phương tiện đã không chấp hành.
Tăng ga vượt qua chốt, lao nhanh theo hướng đi vào khu vực chợ trung tâm.
Đáng chú ý khi lực lượng của tổ công tác tiếp cận và yêu cầu dừng xe, người điều khiển phương tiện trên không dừng lại.
Mà lao thẳng xe vào cán bộ thành viên tổ công tác, đồng thời tỏ thái độ chống lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Ngay sau đó xuất hiện một đối tượng có lời nói và hành vi lăng mạ, cản trở, đe dọa và truy đuổi.
Đối với cán bộ cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ, trong đó Tráng A Nhủi được xác định là đối tượng cầm đầu.
Kích động đám đông và trực tiếp có hành vi chống đối lực lượng chức năng.
Tòa án nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử tuyên bị cáo Đỗ Tấn Lộc sinh năm 1990.
Ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh mức án chung thân về tội giết người, 12 tháng tù về tội hủy hoại tài sản.
Và tổng hợp mức án bị cáo phải chấp hành là chung thân.
theo cáo trạng từ khoa học
Khoảng tháng 5 năm 2021, Lộc đã quan hệ tình cảm với một người phụ nữ ở huyện Duyên Hải.
Vào chiều ngày 18 tháng 9 năm 2022, Lộc lái xe ô tô chở bạn gái đến Trà Vinh chơi.
Cả hai đi đến huyện Châu Thành thì đã xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát.
Lộc dùng dao đâm liên tiếp vào vùng bụng, cổ gáy khiến nạn nhân tử vong.
Sáng ngày hôm sau, Lộc lái ô tô chở thi thể nạn nhân đến công an phường Tân Thuận Tây.
Quận 7 tp hcm đầu thú.
Vụ việc được công an tp Hồ Chí Minh bàn giao cho công an Trà Vinh.
Điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra và tại tòa, bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Sau 2 ngày lẩn trốn, đối tượng Võ Thanh Hòa, nghi can dùng súng tự chế đến phòng giao dịch.
Agribank, khu công nghiệp Mỹ Tho tại ấp Bình Tạo, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Để uy hiếp nhân viên nhằm cướp tài sản vào chiều ngày 25 tháng 9 đã bị bắt.
Nghi phạm Võ Thanh Hòa sinh năm 1996, trú tại xã Phước Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi dùng súng tự chế để đi cướp ngân hàng nhưng bất thành.
Qua khám xét, lực lượng công an cũng đã thu giữ được vật chứng, phương tiện đối tượng sử dụng để gây án.
Trước đó khoảng 14 h ngày 25 tháng 9, nghi phạm Võ Thanh Hòa điều khiển xe máy không biển số.
Tới phòng giao dịch Agribank, khu công nghiệp Mỹ Tho.
Tại đây đối tượng dùng vật có hình dạng giống súng tự chế, uy hiếp nhân viên phòng giao dịch yêu cầu đưa tiền.
Đồng thời, đối tượng này còn để một gói bọc kín lên quầy giao dịch uy hiếp nhân viên ngân hàng.
Cùng nhân viên bảo vệ nhằm cướp tài sản.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ ứng phó được hướng dẫn.
Các nhân viên phòng giao dịch đã kịp thời báo tin cho lực lượng công an.
Lực lượng công an tỉnh Tiền Giang nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tiếp cận, vận động.
Và kêu gọi đối tượng bỏ vũ khí, đối tượng đã bỏ chạy ra ngoài lên xe tẩu thoát.
Ngày 27 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử tuyên bị cáo Đỗ Tấn Lộc.
Sinh năm 1990, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, mức án chung thân về tội giết người.
Hai tháng tù về tội hủy hoại tài sản, tổng hợp mức án bị cáo phải chấp hành là chung thân.
Theo cáo trạng, từ khoảng tháng 5 năm 2021, Lộc quen biết và nảy sinh quan hệ tình cảm.
Với một người phụ nữ ở huyện Duyên Hải.
Chiều ngày 18 tháng 9 năm 2022, Lộc đã lái.
Ô tô chở bạn gái đến Trà Vinh chơi, cả hai đi đến huyện Châu Thành thì giày.
Thì xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát. Lộc đã dùng dao rồi đâm liên tiếp vào vùng bụng.
Cổ gáy khiến nạn nhân tử vong. Sáng ngày hôm sau, Lộc đã lái ô tô.
Có chở thi thể nạn nhân đến công an phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm đầu thú.
Vụ việc được công an thành phố Hồ Chí Minh bàn giao cho công an tỉnh Trà Vinh điều tra theo thẩm quyền.
Quá trình điều tra tại tòa, bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Lít.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi.
Nơi cư trú đối với ông Nguyễn Xuân Lợi, cha ruột của Lít, cùng về hành vi trên.
Trước đó, tại tiệm tạp hóa Sáu Lợi của ông Nguyễn Xuân Lợi ở phường Xuân Phú.
Tổ công tác công an thị xã Sông Cầu đã kiểm tra phát hiện và bắt quả tang ông Lợi.
Đang có hành vi bán hai túi cỏ Mỹ cho một đối tượng với số tiền 140.000 đồng.
Tiến hành kiểm tra tiệm tạp hóa của ông Lợi, tổ công tác đã phát hiện thu giữ thêm 20 túi cỏ Mỹ.
Ông Lợi khai nhận 22 túi cỏ Mỹ trên là do con trai ruột là Nguyễn Xuân Đít mua về.
Đưa cho ông để bán kiếm lời.
Sau đó tổ công tác đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Xuân Lít.
Phát hiện thu giữ thêm 115 túi ni lông chứa cỏ mỹ.
Lít khai nhận mua số cỏ mỹ trên để bán kiếm lời và sử dụng.
Sau vụ ngộ độc thực phẩm của bánh mì Phượng, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 313 người phải nhập viện điều trị.
Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Quảng Nam vừa có thông báo kết luận.
Về hành vi vi phạm và các hình thức xử phạt.
Tiệm bánh mì Phượng bị xử phạt hơn 110 triệu đồng.
Và đình chỉ hoạt động từ 3 đến 5 tháng.
Kết quả lấy các mẫu lưu của cơ sở là mẫu có liên quan gửi kiểm nghiệm.
Tại Viện Pasteur Nha Trang cho thấy có 7 mẫu dương tính với khuẩn Bacillus.
Các vi khuẩn này thì được phát hiện trong chả heo, thịt heo, xíu mại.
Rau răm xà lách, hành, dưa leo.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến 313 người bị ngộ độc thực phẩm.
Vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Đại diện thanh tra Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết.
Cơ sở bánh mì Phượng 2 thành phố Hội An đã vi phạm năm.
Quy định trong vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những vi phạm này chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tình trạng vi phạm bản quyền tác phẩm báo chí ngày càng phổ biến.
Tinh vi, gây thất thu lớn về mặt kinh tế cho các cơ quan báo chí.
Vậy làm thế nào để ngăn chặn vi phạm bản quyền báo chí?
Báo Công an Nhân dân có bài phân tích liên quan đến vấn đề này.
Hiện nay có khoảng 2.000 trang thông tin tổng hợp sao chép với tốc độ rất nhanh.
Nội dung thông tin của các cơ quan báo chí.
Điều nguy hiểm hiện nay là đa số trang tin này không có cơ quan quản lý.
Không có người chịu trách nhiệm, không có giấy phép hoạt động.
Ở lĩnh vực truyền hình, tình trạng vi phạm bản quyền cũng xảy ra tràn lan.
Nhiều ý kiến cho rằng để đảm bảo bản quyền nội dung số được bảo vệ hiệu quả.
Cần thiết lập và thực thi quy định pháp lý rõ ràng và mạnh mẽ.
Đặc biệt là việc xây dựng Trung tâm Bảo vệ bản quyền báo chí truyền thông số quốc gia.
Đứng trên góc độ luật pháp, các ý kiến cho rằng cần quy định rõ hơn.
Về bản quyền trong luật báo chí 2000.
Giai đoạn 2016-2022, cả nước có hơn 4,8 triệu người lao động.
Đề nghị và được giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Tập trung nhiều nhất ở nhóm tuổi từ trên 30 đến đủ 40 tuổi.
Ngoài lý do là cần một khoản tiền để trang trải cuộc sống thì.
Làm ăn, người lao động không nghĩ đến hưởng chế độ hưu trí.
Và thiếu niềm tin vào hệ thống bảo hiểm xã hội.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết.
Thực trạng dây dứt của người lao động rút bảo hiểm xã hội một lần.
Tại Diễn đàn Kinh tế Xã hội năm 2023 vừa qua.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Nguyễn Văn Hồi cho rằng.
Vấn đề rút bảo hiểm xã hội một lần là một thực trạng rất dai dứt.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học.
Lao động và Xã hội nêu ý kiến cho rằng niềm tin của người lao động.
Vào hệ thống bảo hiểm xã hội rất thấp vì họ không tin số tiền đóng.
Bảo hiểm xã hội sẽ được quản lý tốt.
Theo các ý kiến, nhà nước cũng cần tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người lao động về bảo hiểm xã hội.
Bên cạnh đó có các chính sách để tăng tính hấp dẫn của bảo hiểm xã hội.
Các chính sách hỗ trợ tạm thời cho người lao động trong các hoàn cảnh khó khăn trước mắt.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội vừa ban hành nghị quyết sau cuộc giám sát.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Trong đó có nội dung đề nghị Quốc hội xem xét quyết định chủ trương.
Tiếp tục thực hiện việc giao Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ ra nhiều bất cập về vấn đề sách giáo khoa hiện nay.
Như việc thẩm định, tiếp thu, chỉnh sửa sách giáo khoa chưa chặt chẽ.
Dẫn tới còn sai sót về nội dung ở 18 cuốn.
Cung ứng phát hành sách giáo khoa còn nhiều bất cập qua nhiều khâu trung gian.
Có tình trạng khan hiếm, thiếu sách cục bộ đối với một số đầu sách trước thềm năm học mới.
Việc mua sách giáo khoa ngoài thị trường gặp khó khăn.
Giá bộ sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông 2018 đã tăng từ 2 đến 4 lần.
Những tồn tại bất cập nêu trên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Quốc hội xem xét.
Quyết định chủ trương tiếp tục thực hiện việc giao Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức biên soạn một bộ sách giáo khoa.